Dịch tả lợn châu Phi đã và đang gây thiệt hại rất nặng nề, khiến cho hàng nghìn hộ dân trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Nơi được xem là thủ phủ chăn nuôi lợn của cả nước đang rơi vào cảnh khốn đốn vì nợ nần.
Địa phương đã hỗ trợ cho người dân chuyển đổi cơ cấu vật nuôi.
Tuy nhiên, việc chuyển đổi ồ ạt này có nguy cơ khiến cho cung vượt cầu, tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Đợt dịch tả lợn châu Phi đã làm cho đàn lợn gần 200 con của gia đình bà Hoàng Thị Thương phải tiêu hủy.
Với số lượng lợn bị thiệt hại, bà Thương đã được nhà nước hỗ trợ 250 triệu đồng.
Sau khi nhận được tiền, gia đình bà đã cải tạo chuồng lợn để có thể nuôi hơn 6.000 con gà và 2.000 con vịt nhằm duy trì kinh tế gia đình. Xã cũng được, nhà nước cũng hỗ trợ cho được số vốn, bây giờ quay lại làm gà vịt, nói chung là cũng giờ mình ấy làm có được chú được.